Đêm qua 13 tháng 10, bão số 8 đã đi vào vịnh Bắc Bộ, cường độ suy yếu nhanh.
Sáng nay, bão tiếp tục suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 10 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Nam Định khoảng 130 km, cách Thanh Hóa khoảng 150 km, cách Nghệ An khoảng 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 17,5 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 109 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Trong ngày hôm nay 14 tháng 10, ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh giật cấp 6, cấp 7.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển.
Trong ngày hôm nay 14 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo mưa lớn.
Trong ngày và đêm nay 14 tháng 10, ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 150 mm.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 19 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với vùng áp thấp.
Có khả năng xuất hiện trên giải hội tụ nhiệt đới, nên ở khu vực Trung Bộ tiếp tục có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.
Không khí lạnh tăng cường, Bắc Bộ và khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có nơi mưa rất to.
Bộ phận không khí lạnh đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo ngày và đêm 14 tháng 10, bộ phận không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu sẽ khiến cho Bắc Bộ và khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Ngày hôm nay 14 tháng 10, do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu từ cơn bão số 8, ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, có gió mạnh cấp 6, cấp.
7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Từ ngày 16 tháng 10, không khí lạnh sẽ được tăng cường mạnh hơn.
Khu vực Hà Nội từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10 có lúc có mưa, mưa rào, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ.
Đêm qua và sáng sớm 14 tháng 10, ở Bắc Bộ đã có mưa, mưa vừa, cục bộ.
Có mưa to đến rất to, với lượng mưa tính từ 19 h ngày 13 tháng 10 đến 7 h ngày 14 tháng 10.
Như Trạm Tấu Yên Bái là 153,6 mm, Sapa Lào Cai 66 mm, Tân Minh Phú Thọ 34,2 mm, Thiện Kế Tuyên Quang 34 mm.
Bù Pin, Hòa Bình 55,5 mm, Ngọc Chiến, Sơn La 50,7 mm.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Trị đã có mưa to đến rất to như Hưng Phú, Nghệ An 135 mm.
Hạnh Lâm, Nghệ An 131,6 mm, thị trấn Nghèn, Hà Tĩnh 108 mm, Thanh Quân, Thanh Hóa 53,6 mm, Hóa Thanh, Quảng Bình 43 mm, Hướng Sơn, Quảng Trị 30,6 mm.
Không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc.
Hiện nay ngày 14 tháng 10, bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo ngày và đêm nay 14 tháng 10, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 8.
Nên từ hôm nay 14 tháng 10 cho đến hết ngày 15 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có nơi mưa to đến rất to.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ hôm nay đến ngày 15 tháng 10.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Ngày hôm nay 14 tháng 10, do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh tăng cường.
Với hoàn lưu cơn bão số 8, nên ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Từ đêm nay 14 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 1,5 đến 3 mét. Khu vực Bắc.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét. Từ ngày 16 tháng 10, không khí lạnh sẽ được tăng cường mạnh hơn.
Khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 15 tháng 10 có mưa vừa mưa to.
Từ nay đến ngày 15 tháng 10, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Dự báo thời tiết các vùng ngày 14 tháng 10.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa.
Rất to, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời lạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió đông bắc đến bắc cấp 3, cấp 4.
Riêng vùng ven biển, ngày có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp.
9, trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa to đến rất to.
Riêng Thừa Thiên Huế có mưa rải rác.
Gió đông bắc đến tây bắc cấp 3, sau tăng lên cấp 4.
Riêng phía Bắc từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Có nơi gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Nam có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Gió Tây đến Tây Nam cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Tây Nguyên có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Gió Tây đến Tây Nam cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp.
Ba, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Gió đông bắc đến bắc cấp 3, cấp 4.
Sáng sớm và đêm trời lạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 25 độ.